Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong cuộc sống hôn nhân, Hùng đã nhiều lần đe dọa sẽ giết cả gia đình của vợ cũ.
Ngày 18 tháng 6, Hùng nhờ Thảo và em ném bom xăng vào nhà bố mẹ vợ cũ khiến các nạn nhân hoảng sợ và gây hư hỏng một số đồ đạc trong nhà.
Hành vi của các bị cáo đã đe dọa, xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của người khác, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong tuần vừa qua, Hà Nội ghi nhận thêm 1.034 ca mắc sốt xuất huyết và 48 ổ dịch mới.
Tại 19 quận huyện. Dự báo đỉnh dịch sẽ là tháng 11 nên thời gian tới số ca mắc tiếp tục tăng mạnh.
Nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết đã bị biến chứng rất nặng phải nhập viện, trong đó có bệnh nhân đến viện rất muộn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, từ đầu năm đến nay, thủ đô ghi nhận gần 6.800 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3,2 lần so với cùng kỳ năm 2011, 5 trường hợp tử vong.
Từ đầu năm 2022 đến nay, cả nước ghi nhận gần 258.500 trường hợp.
Mắc sốt xuất huyết, tăng 4,8 lần so với cùng kỳ năm ngoái, trong đó có 102 trường hợp tử vong, tăng 81 trường hợp tử vong so với năm ngoái.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán người.
Đối tượng Chu Thị Quê sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Hạ, xã Lan Mẫu, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước dái tai phải.
Đối tượng Tống Thị Lan, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhiêu Thị, xã Tiên Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m52.
Da trắng và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mắt trái.
Và đối tượng Phạm Thị Hoan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Thổ, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.